Thanh tra Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An vừa mới làm việc với các doanh nghiệp, cá nhân liên quan đến vụ pha trộn xăng A92 kém chất lượng, công bố kết quả thử nghiệm và hoàn tất hồ sơ phục vụ cho chuyên án.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An đã tiến hành thanh tra và phát hiện có 12 điểm kinh doanh xăng dầu vi phạm về chất lượng, hai doanh nghiệp pha trộn làm giả xăng A92 kém chất lượng.
Để có căn cứ xử lý các doanh nghiệp làm giả xăng A92, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An đã gửi mẫu đến Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng để thử nghiệm.
Kết quả, trong 12 mẫu của 7 doanh nghiệp được gửi đi thử nghiệm thì có đến 11 mẫu vi phạm về trị số octan. Đây là đại lượng đặc trưng cho khả năng chống kích nổ của xăng.
Tỷ lệ phần trăm xăng A92 nguyên chất rất thấp, trong đó có những mẫu xăng A92 chưa đến 50.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An đã thông báo cho các doanh nghiệp vi phạm về kết quả thử nghiệm và gửi hồ sơ sang cho Công an tỉnh Nghệ An xử lý theo quy định của pháp luật.